Trước sự việc hàng trăm học viên tại một cơ sở cai nghiện ma túy ở tỉnh Đồng Nai gây náo loạn và bỏ trốn vừa xảy ra mới đây.
Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm do Phó Chủ tịch Ủy ban Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung dẫn đầu.
Đã đến thị sát kiểm tra, đánh giá tình hình hoạt động tại cơ sở cai nghiện ma túy số 1 và số 5 của thành phố Hà Nội.
Đến thăm cơ sở cai nghiện ma túy số 5 là một cơ sở cai nghiện tự nguyện.
Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đã thăm hỏi, trò chuyện với các học viên, tìm hiểu nhu cầu, mong muốn và tinh thần của họ khi thực hiện cai nghiện tại đây.
Cơ sở cai nghiện ma túy số 5 hiện đang được giao điều trị cho học viên cai nghiện tự nguyện và bệnh nhân điều trị methadone.
Đoàn thị sát đánh giá cao về cơ sở vật chất cũng như quy trình thực hiện cai nghiện tại đây.
Trình Hội đồng thành phố ban hành nghị quyết bằng cái chính sách hỗ trợ cho người nghiện ma túy cai nghiện tự nguyện với những cái đề án thí điểm triển khai từ năm 2015 và cho đến.
ca nghiện tự nguyện đoàn thị xát đánh giá ca nghiện tự nguyện và bệnh nhân điều trị cho học viên ca nghiện tại đây
cơ sở ca nghiện ma túy số năm hiện đang được giao điều trị cho học viên ca nghiện tự nguyện và bệnh nhân điều trị cho học viên ca nghiện tại đây

Cơ sở cai nghiện ma túy của Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng cần được nhân rộng trong cả nước. Tuy nhiên cũng cần duy trì, không được buông lỏng, chủ quan trong công tác quản lý cai nghiện, đặc biệt là vai trò của người đứng đầu.
Cơ sở, vai trò của các cấp ủy Đảng, địa phương trong công tác này. Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm cũng yêu cầu các cơ sở cai nghiện trong cả nước cần làm bản báo cáo tình hình trong tháng 9 này. Ủy ban sẽ tập hợp báo cáo Chính phủ và Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội để nâng cao hơn nữa công tác phòng chống ma túy trong.